khu vực thủ đô hà nội nhiều mây có mưa mưa nhỏ rải rác gió đông bắc cấp hai cấp ba trời rét nhiệt độ từ mười ba đến mười chín độ
Nguyên và 32 đến 35 độ tại Tây Nam Bộ. Riêng khu vực miền Đông của Nam Bộ có nắng nóng trên diện rộng với mức nhiệt độ là 34 đến 37 độ. Trên biển, khu vực quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi với gió đông bắc cấp 5, tầm nhìn xa trên 10 km. Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa sẽ không vượt quá mức 33 độ. Khu vực thủ đô Hà Nội, nhiều mây, có mưa, mưa nhỏ rải rác, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, nhiệt độ từ 13 đến 19 độ.